Thông tin phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa gửi về.
Vào sáng nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới thủ đô Viêng Chăn.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Theo lời mời của Đại tướng Vi Lay Lạc Kham Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Cùng tham dự các hoạt động với đồng chí Bộ trưởng.
có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ra đón đoàn tại sân bay quốc tế Wattay, Viêng Chăn.
Có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Lào, lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an Lào.
Đồng chí Nguyễn Bá Hùng, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Lãnh đạo cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Sau lễ đón chính thức, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã có cuộc hội đàm.
Với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào do đồng chí Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào làm trưởng đoàn.
Trong chương trình làm việc, Đại tướng Tô Lâm và Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào sẽ đồng chủ trì lễ khánh thành.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào và chào xã giao các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào.
trong chương trình làm việc đại tướng tô lâm và đại tướng vi lây lạ kham phong